Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức trao nhãn hiệu cá nước lạnh Sapa cho Hiệp hội Cá nước lạnh Sapa.
Và nhãn hiệu tập thể rau an toàn Sapa cho Ủy ban nhân dân huyện Sapa.
Từ đây thì hai sản phẩm nông nghiệp đặc trưng của huyện vùng cao Sapa đã có thể lưu thông trong thị trường cao cấp nội địa và nước ngoài.
Góp phần gia tăng giá trị sản phẩm, nâng cao thu nhập cho người sản xuất ở địa phương.
Theo đó, các sản phẩm được trao nhãn hiệu gồm cá hồi tươi nguyên con, cá hồi hun khói và ruốc cá hồi.
Và 9 loại rau quả như súp lơ, cải xoong, bắp cải, su hào, rau củ khởi, xà lách.
Việc trao thương hiệu sản phẩm góp phần bảo đảm chất lượng và danh tiếng của cá hồi và rau an toàn Sapa.
Mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm, tăng thu nhập cho người sản xuất.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người sản xuất đối với chất lượng sản phẩm.
Bảo vệ và gìn giữ thương hiệu cá hồi và rau.
Của địa phương. Được biết tại Sapa hiện có 28 cơ sở nuôi cá hồi, hàng năm cung cấp ra thị trường khoảng 300 tấn cá thương phẩm.
Cá hồi nuôi tại Sapa có chất lượng thịt cao, màu sắc hấp dẫn, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về rau, hiện có 1.300 hectare các loại rau với tổng sản lượng khoảng 27.000 tấn.